Trung tâm Công nghệ Thông tin Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Đồng Nai vừa xây dựng và đưa vào sử dụng phần mềm dnai.lit miễn phí cho phép người dân tra cứu thông tin quy hoạch sử dụng đất bằng điện thoại.
Hiện chỉ với một chiếc điện thoại, bất kỳ người dân nào của tỉnh Đồng Nai cũng có thể biết chính xác về thông tin của thửa đất đang quan tâm.
Không chỉ phục vụ cho người dân mà còn phục vụ cho các nhân viên cán bộ làm công tác quản lý đất đai.
Khi truy cập vào phần mềm này, người làm công tác quản lý được cung cấp tên chủ sử dụng, quá trình biến động, nguồn gốc của từng thửa đất, tài sản gắn liền với đất.
Trước đây muốn tìm hiểu về thông tin quy hoạch đối với thửa đất đang sử dụng, người dân phải đến văn phòng đăng ký quyền sử dụng đất hoặc đến Ủy ban nhân dân phường xã nơi có thửa đất để xem.